Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết, người dân đã tiêm vaccine phòng COVID-19 và được cơ sở tiêm chủng cập nhật dữ liệu lên hệ thống.
Được xác thực đúng thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được ký số xác nhận hộ chiếu vaccine mà không phải làm thủ tục gì thêm.
Sau đây là 8 lưu ý người dân cần biết về hộ chiếu vaccine. 1.
Hộ chiếu vaccine điện tử là gì?
Hộ chiếu vaccine điện tử là chứng nhận tiêm chủng COVID-19 điện tử do các cơ sở tiêm chủng và Bộ Y tế ký số xác nhận dựa trên thông tin tiêm chủng COVID-19 của người dân.
Thời hạn của hộ chiếu vaccine điện tử là bao lâu?
Mã qr của hộ chiếu vaccine có thời hạn 12 tháng kể từ ngày Bộ Y tế ký số xác nhận.
Khi mã hết hạn, người dân sẽ được thông báo và tự động khởi tạo mã QR mới để sử dụng.
Đây là giải pháp kỹ thuật để đảm bảo an toàn, bảo mật thông tin.

Hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam sử dụng tiêu chuẩn kỹ thuật nào và có bao nhiêu quốc gia sử dụng tiêu chuẩn này?
Hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam sử dụng các tiêu chuẩn do Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Liên minh châu Âu EU ban hành.
Hiện đang được sử dụng tại 62 quốc gia và trong thời gian tới sẽ có thêm các quốc gia khác sử dụng.
Hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam có thể sử dụng tại những quốc gia nào?
Tính đến ngày 7 tháng 4 năm 2022, Việt Nam đạt được thỏa thuận về công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau với 19 nước.
Nhật Bản, Mỹ, Anh, Australia, Ấn Độ, Belarus, Campuchia, Philippines, Palestine, Maldives, New Zealand, Sri Lanka.
Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ, Singapore, Saint Lucia, Hàn Quốc, Iran và Malaysia.
Năm, người dân phải làm gì để được cấp hộ chiếu vaccine?
Người dân đã tiêm chủng và được cơ sở tiêm chủng cập nhật dữ liệu lên hệ thống.
Được xác thực đúng thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ được ký số xác nhận hộ chiếu vaccine.
Mà không phải làm thủ tục gì thêm.
Người dân có thể xem hộ chiếu vaccine ở đâu?
Hộ chiếu vaccine sẽ được hiển thị trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
pc covid hoặc trên trang tra cứu Bộ Y tế đang thực hiện xây dựng và sẽ công bố trong thời gian tới.
Ngoài ra, Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị Bộ Công an bổ sung chức năng hiển thị hộ chiếu vaccine trên ứng dụng VNeID.
Hiện nay, đơn vị đầu mối của hai bộ đang làm việc để sớm hoàn thiện.
Người dân cần làm gì nếu thông tin tiêm chủng covid mười chín?
Bị sai hoặc thiếu.
Người dân cần kiểm tra thông tin tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trên cổng thông tin tiêm chủng hoặc trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Quy trình cấp hộ chiếu vaccine như thế nào?
Theo quyết định số 5772 QDBIT ngày 20 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế.
Quy trình cấp hộ chiếu vaccine bao gồm ba bước.
Bước 1. Các cơ sở tiêm chủng ra soát, xác minh, xác thực thông tin người dân tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo hướng dẫn tại công văn số 89.
Bit dp ngày 21 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Về việc hướng dẫn quy trình xác minh thông tin và tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Và công văn số 9438 bit cntt ngày 5 tháng 11 năm 2021 của Bộ Y tế.
Về việc hướng dẫn quy trình xác thực thông tin người dân trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Bước hai, các cơ sở tiêm chủng thực hiện kỳ số dữ liệu tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín kết nối, chia sẻ dữ liệu tiêm chủng.
Với hệ thống quản lý cấp chứng nhận tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Đáp ứng theo các quy định về kết nối dữ liệu y tế do Bộ Y tế ban hành.
Dữ liệu tiêm chủng vaccine covid mười chín trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Cần đáp ứng quy định tại mục 3 và mục 4.
Bước 3. Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thực hiện ký số giấy xác nhận tiêm chủng vaccine.
phòng covid mười chín tập trung
Chứng nhận được cấp sử dụng định dạng mã QR theo tiêu chuẩn EU quy định tại mục 5.
Các ứng dụng phòng chống dịch quốc gia và các ứng dụng tiện ích khác.
Nếu được sự đồng ý của các cá nhân người sử dụng, tiếp nhận và lưu giữ xác nhận tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín dạng mã qr theo hướng dẫn trao đổi dữ liệu y tế do Bộ Y tế ban hành.